Nhằm giải quyết thách thức tăng trưởng kinh tế và bảo vệ môi trường, tạo diễn đàn trao đổi sáng kiến, mô hình kinh doanh liên quan đến kinh tế tuần hoàn.
Chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo kinh tế tuần hoàn hướng phát triển bền vững cho doanh nghiệp Việt Nam.
Nền kinh tế tuyến tính đang tạo nên áp lực lớn cho môi trường, nhiều quốc gia trên thế giới đã chuyển sang mô hình tối ưu và bền vững hơn.
Theo ước tính, sự chuyển dịch này có thể mang tới lợi ích 4,5 nghìn tỷ đô la Mỹ trên toàn thế giới tới năm 2030, 600 tỷ euro và 580.000 việc làm cho riêng khu vực châu Âu.
Tại Việt Nam, thực tế đã có một số doanh nghiệp bắt đầu bước đi theo xu hướng của nền kinh tế tuần hoàn.
Tuy nhiên, việc tái sử dụng và tái chế chưa triệt để, công nghệ cũ chưa đầy đủ với năm khâu của kinh tế tuần hoàn.
Bao gồm thiết kế, sản xuất, tiêu dùng, quản lý chất thải, biến chất thải trở thành tài nguyên.
Các chuyên gia khuyến nghị Việt Nam đang đứng trước cơ hội chuyển dịch sang nền kinh tế bền vững hơn.
Để thúc đẩy kinh tế tuần hoàn, trước tiên phải tạo ra hành lang pháp lý rõ ràng, tạo cơ chế hình thành động lực thị trường.
Cần có lộ trình và chính sách ưu tiên gắn với đổi mới công nghệ và cách mạng công nghiệp bốn.